Ngày 12 tháng 11, tại khu phố 5, phường Bạch Đằng, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội Vũ Hồng Thanh đã dự ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc.
Nhân kỷ niệm 87 năm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Khu dân cư này hiện có 60% hộ dân có đời sống kinh tế khá, trên 20% hộ giàu.
Số còn lại có mức sống trung bình thành thị, khu phố không còn hộ nghèo, cận nghèo.
Hàng năm, 98% các hộ dân đạt danh hiệu gia đình văn hóa.
Có được kết quả này là nhờ sự quan tâm của cấp ủy, tri bộ địa phương đã có nghị quyết xây dựng khu phố văn hóa.
Văn minh đô thị, vận động các đoàn thể, nhân dân phát động phong trào thi đua.
Tập trung vào các nội dung thiết thực về phát triển kinh tế, nâng cao đời sống vật chất và tinh thần.
Giữ vững an ninh trật tự, vệ sinh môi trường, ngăn chặn người dân không lấn chiếm lòng đường vỉa hè.
làm nơi kinh doanh buôn bán.
Đồng chí Vũ Hồng Thanh chúc mừng và biểu dương những kết quả mà địa phương đã đạt được.
Bày tỏ mong muốn Tỉnh ủy Quảng Ninh quan tâm tạo điều kiện hơn nữa trong đổi mới phương thức hoạt động của Mặt trận Tổ quốc.
Tổ chức tốt các phong trào, khích lệ tinh thần đoàn kết toàn dân, góp phần mang lại lợi ích to.